Những ngày gần đây, nhiều doanh nghiệp cơ sở kinh doanh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã mở cửa hoạt động trở lại.
Và để phục hồi sản xuất, phát triển kinh tế thì người lao động tại các tỉnh thành đã được gửi thư mời.
Và tạo điều kiện để quay lại thành phố làm việc.
Vượt chặng đường hơn 300 km bằng xe gắn máy, chiều tối ngày 11 tháng 10, chị Lê Tạ Khánh Lan quê Cà Mau.
Đã đến chốt kiểm soát dịch giáp ranh giữa Long An và thành phố Hồ Chí Minh để làm thủ tục vào thành phố làm việc trở lại.
Sau một thời gian dài ở quê tránh dịch.
Em từ Cà Mau lên, em lên để làm việc lại, tại vì em về Cà Mau được 5 tháng. Công ty của em nó làm lại được nửa tháng.
Nhưng mà dưới tỉnh em giờ mới cho người dân đi ra khỏi tỉnh á, em mới lên được.
Kinh tế nó cũng eo hẹp nên là trong ngày đi làm lại rất là lâu.
Trung đoàn xe gắn máy di chuyển từ hướng các tỉnh miền Tây vào thành phố Hồ Chí Minh cũng có nhiều lao động khác được mời về thành phố làm việc.
Các thủ tục cần thiết để được lưu thông trên đường đã được chính quyền địa phương hướng dẫn và cấp giấy tờ.
Các chốt kiểm dịch cũng tạo điều kiện.
Để người dân được trở lại làm việc. Chủ bán, chủ dựa gọi em lên làm, em không biết nên anh cũng chỉ nhiệt tình lắm. Chị hướng dẫn em đăng ký cái này sao sao đó. Đầu tiên mình có một cái phiếu kết quả test 20 giờ âm tính, 72 tiếng âm tính. Cái thứ hai mình chích 1 đến 2 mũi. Ở đây mình chích 2 mũi nên mình cũng không quan tâm 1 2 mũi nữa. Mình chích 2 mũi. Cái thứ ba nữa mình ví dụ mình muốn đi đến đâu đúng không? Thì mình xin xác nhận ở địa phương đó mình đến mình.
Tác hay làm việc gì đó và được địa phương đó ok hoặc là có giới hạn gì đó mình đi thôi. Thành phố Hồ Chí Minh đã cho phép được 4 tỉnh liền kề di chuyển như là Long An, Đồng Nai, Tây Ninh và Bình Dương.
Nhưng mà bên cạnh đó phải đáp ứng đủ hai điều kiện.
Đó chính là điều kiện thứ nhất là phải tiêm một mũi, đối với mũi tiêm hai mũi ít nhất sau 14 ngày.
Và cái thứ hai đó chính là giấy xét nghiệm âm tính của Bộ Y tế.
Khi người dân được qua chốt thì chúng tôi lại kiểm tra và chỉ dẫn họ tận tình.
Có người thiếu giấy xét nghiệm, có người thì tiêm một mũi.
Nhưng mà chúng tôi đã hướng dẫn họ.
Quay về và đáp ứng đủ hai điều kiện để được trở về thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng có người lao động từ thành phố Hồ Chí Minh về bên Long An.
Và ngược lại thì chúng tôi cũng đã có hướng dẫn để giúp họ có thể là di chuyển ra về bình thường.
Không chỉ có động lực là công việc đã trở lại bình thường.
Người dân cũng vui mừng khi các công ty đã được thành phố ưu tiên nguồn vaccine để tiêm cho người lao động.
Ngay sau khi tham gia vào sản xuất.
Hiện tại là công ty có đăng ký cho nhân viên được tiêm.
Cho nên là hiện tại là em lên là.
Ngày mai em sẽ được tiêm luôn.
Cho nên tranh thủ lên tới chiều luôn.
Tuy là mở cửa nhưng mà vẫn còn một ngày vẫn có rất là nhiều cái ca bệnh.
Cho nên là nếu mình lên mình tiêm càng sớm càng tốt thì nó bảo vệ sức khỏe của mình.
Em tiêm càng sớm thì em có thể ra cộng đồng làm việc với mọi người nhanh hơn.
Dưới tỉnh thì em đợi lâu lắm.
Tại vì em không có phải trong diện ưu tiên á.
Nên là em trở về thành phố để em được ưu tiên.
Tại vì công ty em có đăng ký sẵn rồi á.
Nên là lên thành phố để được tiêm.
vậy em cũng trong mong là từng ngày để được tiêm hai mũi
Ngày để được tiêm 2 mũi, đủ 2 mũi để được đi làm á.
Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh không chỉ tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người lao động.
Từ các tỉnh thành trở về tp hcm làm việc, ưu tiên tiêm vaccine.
Mà thành phố còn đang tiếp tục triển khai các gói an sinh đến từng người dân, người lao động.
Với những chính sách trên, hy vọng bài toán về nguồn nhân lực làm tiền đề.
Để thành phố phục hồi phát triển kinh tế sớm có lời giải.
Cuộc sống của người dân sẽ trở lại bình thường trong thời gian ngắn.